Xét xử 28 bị cáo trong vụ án sai phạm trong quản lý sử dụng đất đai tại tỉnh Bình Dương tiếp tục với phần.